Hỗ trợ pháp lý cho chị Hà Thị N, sinh năm 1986, đang bị cơ quan cảnh sát điều tra, công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La tạm giữ về hành vi sử dụng hung khí gây thương tích cho chồng. Theo sự trình bày của chị Nguyệt, vụ việc xuất phát từ hành vi đồi bại của người chồng đã nhiều lần xâm hại tình dục cháu gái 15 tuổi.
Là con riêng của chị Nguyệt, trong suốt thời gian dài nên tâm lý bị dồn nén, kích động đã sử dụng hung khí gây thương tích cho chồng vào buổi tối ngày 19 tháng 3 năm 2022. Chị cho biết đối tượng đã thực hiện hành vi xâm hại tình dục cháu gái bắt đầu từ 2 năm trước.
Và có bằng chứng camera ghi lại ngày 18 tháng 3 năm 2022, đối tượng xâm hại tình dục cháu tại nhà.
Mặc dù ở nhà vẫn còn hai cháu nhỏ, một cháu 4 tuổi và một cháu 5 tuổi, nhưng đối tượng vẫn xâm hại tình dục cháu.
Chiều nay, trao đổi với luật sư, chị cho biết cơ quan điều tra đã cùng chị đưa cháu gái đi giám định pháp y.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo quan điểm của luật sư hỗ trợ pháp lý cho chị Hà Thị Nờ.
Xét về việc hành vi của chị N xuất phát từ việc quá bức xúc khi chứng kiến hành vi trái pháp luật nghiêm trọng của đối tượng.
Đã có hành vi xâm hại tình dục con gái 15 tuổi trong suốt thời gian dài.
Do đó, hành vi của chị N có thể được xem xét là gây thương tích trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Theo quy định tại Điều 135 Bộ Luật Hình sự là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Để có căn cứ xử lý chị N thì đối tượng phải có yêu cầu xử lý và giám định tỷ lệ thương tích phải từ 31% trở lên.
Đối với hành vi của đối tượng.
Cơ quan điều tra sẽ xem xét xem có hay không hành vi xâm hại tình dục.
Giao cấu trái ý muốn của cháu gái để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Nếu có căn cứ xác định đối tượng đã nhiều lần đe dọa, ép buộc cháu gái quan hệ tình dục.
Thì sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm D, khoản 2, điều 142 Bộ luật hình sự.
Theo điều 135, tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe của người khác trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh. 1.
Người nào cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60% trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Do hành vi trái pháp luật nghiêm trọng của nạn nhân đối với người đó hoặc đối với người thân thích của người đó.
Thì sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Trường hợp 1, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người là 31% trở lên.
Trường hợp 2, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 61% trở lên hoặc dẫn đến chết người.
Theo điều 142, tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi. 1.
Người nào thực hiện một trong các hành vi sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Hành vi dùng vũ lực, đe dọa hoặc dùng vũ lực, hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân.
Hoặc thủ đoạn khác để giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi.
Đến dưới 16 tuổi, trái với ý muốn của họ.
Hành vi giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác giới với người dưới 13 tuổi. 2.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Trường hợp 1 có tính chất loạn luân.
Trường hợp 2, làm nạn nhân có thai.
Trường hợp.
Ba, gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 64%.
Trường hợp 4, đối với người mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc, giáo dục, chữa bệnh.
Trường hợp 5, phạm tội hai lần trở lên.
Trường hợp 6, đối với hai người trở lên.
Trường hợp 7, tái phạm nguy hiểm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 20 năm, tù trung thân hoặc tử hình.
Trường hợp 1 có tổ chức.
Trường hợp 2, nhiều người hiếp một người.
Trường hợp 3, đối với người dưới
Tuổi. Trường hợp 4, gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 61% trở lên.
Trường hợp 5, biết mình bị nhiễm HIV mà vẫn phạm tội.
Trường hợp 6, làm nạn nhân chết hoặc tự sát.
Bốn, người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Ngày 20 tháng 3, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đang điều tra vụ án một người đàn ông ở xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu bị cắt của quý.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Yên Châu cho biết sáng cùng ngày, công an địa phương tiếp nhận điều tra về trường hợp một người đàn ông khoảng 40 tuổi bị vợ cắt mất của quý. Bước đầu, cơ quan chức năng xác định nguyên nhân vụ việc.
Tối đa 6 giờ. Tuy nhiên, nếu phần dương vật bị đứt lìa cũng như vết thương ở dương vật được xử lý đúng cách ngay từ đầu, thời gian này có thể kéo dài thêm mà vẫn có khả năng phẫu thuật thành công.
Bệnh viện từng nhiều lần phẫu thuật nối thành công dương vật sau 9 đến 10 giờ kể từ khi bị đứt lìa.
Bác sĩ Sâm khuyến cáo nếu chẳng may gặp phải sự cố này, người nhà nên nhanh chóng làm sạch phần bị đứt lìa, quấn trong một chiếc gạc sạch, đặt vào hai lớp túi ni lông, cột chặt miếng túi lại và đặt túi vào môi trường nước đá đang tan.
Không để phần dương vật bị đứt lìa tiếp xúc trực tiếp với nước đá, vết thương trên cơ thể bệnh nhân nên được băng ép để cầm máu, lập tức chuyển bệnh nhân và dương vật bị đứt lìa đến cơ sở y tế chuyên sâu để nối lại.
Đối với hành vi cắt của quý, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp Đoàn luật sư Hà Nội khẳng định, cho dù bất cứ nguyên nhân là gì đi nữa thì đây cũng là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, có dấu hiệu tội phạm.
Hành vi này xâm phạm nghiêm trọng đến sức khỏe, thậm chí tính mạng của người khác, ảnh hưởng đến đời sống tinh thần của nạn nhân.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ sớm vào cuộc xác minh làm rõ và xử lý hình sự đối với các đối tượng đã thực hiện hành vi nguy hiểm này theo quy định của pháp luật.
Có thể nói rằng vết thương ở vị trí đó là rất nghiêm trọng, làm nạn nhân rất đau đớn, mất nhiều máu, nếu không được cấp cứu kịp thời thì nạn nhân có thể tử vong.
Bởi vậy, trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ làm rõ mục đích của đối tượng có nhằm tước đoạt tính mạng của nạn nhân hay không, hậu quả có thể làm nạn nhân thiệt mạng hay không, làm rõ không gian, thời gian, điều kiện cấp cứu cho nạn nhân.
Trường hợp có căn cứ xác định hành vi nhằm mục đích tước đoạt là tính mạng của nạn nhân hoặc có thể làm nạn nhân thiệt mạng thì hành vi này có thể bị xử lý về tội giết người theo Điều 123 của Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Còn trường hợp không chứng minh được động cơ mục đích giết người hoặc hành vi không thể dẫn đến chết người thì đối tượng gây án sẽ xử lý hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều 134 của Bộ luật Hình sự với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự như có tính chất côn đồ, vì động cơ đê hèn, sử dụng hung khí nguy hiểm.
Hình phạt mà đối tượng gây án có thể phải đối mặt với khung từ 5 năm đến 10 năm tù nếu thương tích của nạn nhân từ 31% đến 60%.
Đối với những vụ việc như thế, nếu tìm được của quý của.
Nạn nhân sớm, bảo quản tốt thì mới có thể chắp nối được.
Trường hợp không thể bảo quản được hoặc không tìm thấy thì nạn nhân phải mang thương tật suốt đời.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý, sức khỏe và cuộc sống gia đình.
Bởi vậy, hành vi này là đê hèn và rất đáng lên án.
Cơ quan tố tụng sẽ xử lý bằng các chế tài nghiêm minh của pháp luật, luật sư Cường phân tích.